Tủ đồ nhân ái này do phường Đoàn Mỹ Phú phát động cách đây hơn 2 năm.
Đây là một trong những tủ đồ nhân ái xuất hiện đầu tiên trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Tùy tủ đồ không lớn, nhưng từ đây lại xuất hiện thêm bao con người có tấm lòng nhân ái.
Người ta cũng mừng là vì bây giờ nó có từ thiện, có giúp đỡ.
Thì ở đây bà con người ta cũng mừng.
Bây giờ có như vậy là đỡ dữ lắm, tốt dữ lắm rồi.
Mà lựa cái nào vừa thì tôi mặc, còn cái nào vừa cho cháu tôi cũng lựa cho cháu tôi.
Rồi tôi cũng cảm ơn cái tủ đồ này chứ hồi đó giờ không có thì mua không à.
Rồi giờ có thì tôi lựa tôi mặc cũng được, khỏi mua.
Lan tỏa từ phong trào tủ đồ nhân ái ở thành phố Cao Lãnh.
Tủ đồ của anh Lê Hoàng Nguyễn ở xã Hòa An.
Cũng được khai trương cách đó không lâu.
Tuy lúc đầu đồ chưa nhiều.
Nhưng giờ đây tủ đồ của anh được mở rộng thành cửa hàng không đồng lớn nhất thành phố Cao Lãnh.
Cái này cũng như là một năm mấy nay rồi.
Hai chị cũng thường xuyên vô đây lựa đồ lắm.
Đồ này chất lượng cũng như là đẹp lắm chứ không có được đồ đẹp lắm chứ.
Mặc cũng theo hợp thời trang lắm.
Thì ở đây thì người ta đem tới thì chị em thì cũng vừa bụng thì nhận về vậy đó.
Thì cũng cảm ơn.
Không những là điểm cấp phát đồ miễn phí cho bà con nghèo ở địa phương mình.
Mà nơi này còn là điểm tiếp nhận cũng như phân phát cho các điểm tủ đồ nhân ái ở nhiều địa phương khác trong tỉnh.
Như xã Thống Linh, Ba Sao, Tân Thạnh Tây và xã Mỹ Hiệp.
Như là mình treo quần áo như thế này thì người ta nói là này nó làm tào lao ai đâu nhận.
Nhưng cái cuộc đó là rất những người là bán vé số nè.
Thì có những cô chú.
Ở xa, rất là xa, tới tận dưới là huyện Cao Lãnh, là cách đây khoảng mười mấy chục cây số cũng lên đây lấy quần áo đi về để nhận.
Bởi cách làm hay, sáng tạo, mang lại ý nghĩa thiết thực, nên mô hình tủ đồ nhân ái với khẩu hiệu.
Người thừa đến biếu, người thiếu đến nhận ở thành phố Cao Lãnh, thu hút đông đảo các nhà hảo tâm đến ủng hộ.
Việc làm tuy nhỏ nhưng đã khơi gợi tinh thần yêu thương đoàn kết trong nhân dân.
Vừa giúp sang sẻ gánh nặng nhọc nhằn khó khăn cho những mảnh đời nghèo khó.
Đồng thời còn góp phần tạo động lực giúp họ vươn lên trong cuộc sống.